Những ngày đầu xuân năm mới, không khí sản xuất buôn bán càng thêm hối hả tấp nập tại nơi được coi là kinh đô của bún khô, bánh tráng, làng nghề An Thái, xã Nhân Phúc, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Nghề thủ công truyền thống quý báu này đã giúp cho hàng trăm gia đình trong khu vực có thêm thu nhập ổn định, đời sống ấm no và hạnh phúc.
Không ai biết nghề làm bún khô bánh tráng của thôn bắt đầu từ bao giờ, nhưng trải qua hàng trăm năm thăng trầm, nghề truyền thống này đã gắn bó với bao thế hệ người An Thái.
Bún khô bánh tráng của thôn An Thái từ lâu đã nức tiếng thơm ngon trong khu vực miền Trung vì được làm từ các loại gạo chất lượng cao và hoàn toàn không có chất bảo quản phụ gia.
Một lý do nữa là tuy có chất lượng tốt, mẫu mã đẹp nhưng giá thành sản phẩm lại khá rẻ.
Dịp Tết thì một ngày sản xuất cũng được 1 tấn, tấn rưỡi.
Tiêu thụ là cho nói chung là cũng đi các tỉnh.
Từ Đà Nẵng tới vô tới Sài Gòn, miền Tây, rồi Gia Lai, Kon Tum, Đắk Lắk đồ, nói chung là có đủ trên thị trường.
Trong dịp Tết vừa qua, làng nghề An Thái giải quyết công ăn việc làm cho hàng trăm nhân công nhàn rỗi với mức thu nhập khá cao.
Ngoài tạo công ăn việc làm cho người trong thôn.
Làng nghề này đã thu hút hàng trăm nông dân.
Các thôn làng lân cận.
năm hai nghìn mười tám xã nhân phúc đã quy hoạch thêm khu sân phơi tập trung rộng hai sáu ha ở các thôn mỹ thạnh và thôn thắng công
Việc thì nó cũng được, cũng không có nặng mà thu nhập của mình thì ngày cũng được 200.
Năm 2018, xã Nhơn Phúc đã quy hoạch thêm khu sân phơi tập trung rộng 2,6 ha ở các thôn Mỹ Thạnh và thôn Thắng Công.
Phối hợp với Sở Khoa học và Công nghệ đăng ký nhãn hiệu tập thể bún khô An Thái, kêu gọi toàn dân đóng góp mở rộng bê tông hóa 100% đường giao thông thôn xóm để phục vụ sản xuất buôn bán.
Nhờ vậy, năm 2018, giá trị sản xuất tiểu thủ công nghiệp ước đạt 134 tỷ đồng, tăng 25% so với năm 2017. Cũng có cái ý tưởng là tập trung, sản xuất tập trung.
nhờ vậy năm hai nghìn mười tám giá trị sản xuất tiểu thủ công nghiệp ước đạt một trăm ba mươi bốn tỷ đồng tăng hai mươi năm so với năm hai nghìn mười bảy
Trong thời gian tới, người dân An Thái mong muốn có thể kết hợp vừa sản xuất vừa tổ chức các tour du lịch trải nghiệm cho du khách, giới thiệu về các đặc sản truyền thống của thị xã An Nhơn, nơi được mệnh danh là đất trăm nghề của Bình Định.